Để nhà trưng bày Hoàng Sa là một gạch nối gắn kết thiêng liêng không gian văn hóa biển với chủ quyền không thể chối cãi của Việt Nam đối với Hoàng Sa.
Là nơi để người dân cũng như du khách trong nước và quốc tế đến để học tập, nghiên cứu và cảm nhận về Hoàng Sa.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao cho Ủy ban Nhân dân huyện Hoàng Sa, nhà trưng bày Hoàng Sa.
Có trách nhiệm quản lý, khai thác các dịch vụ, tu bổ và nâng cấp, bảo vệ cảnh quan môi trường, công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho khách tham quan du lịch tại điểm du lịch này.
Thưa quý vị, đồng hành cùng với chương trình Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý năm 2020.
Trong đợt này, báo Công an Nhân dân đã phối hợp với Công an 9 tỉnh thành phố và nhà tài trợ trao 8.000 suất quà đến với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách, người già neo đơn trên địa bàn khu vực miền Trung.
Trong đợt 1 của chương trình Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý năm 2020,
Xuất quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng, bao gồm các nhu yếu phẩm cần thiết được trao cho các hộ gia đình chính sách.
Có công với cách mạng, gia đình có hoàn cảnh khó khăn, chịu nhiều thiệt hại do thiên tai tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Đây là một hoạt động được báo Công an Nhân dân phát động thường niên, thể hiện tấm lòng tương thân tương ái.
Góp phần hiệu quả công tác dân vận của công an các đơn vị địa phương.
Tô đẹp thêm hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Chương trình sẽ được tiếp tục đồng hành đến với người dân từ các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Thanh Hóa từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 1 năm 2020.
Thưa quý vị, vài năm trở lại đây, thành phố Hà Nội đã và đang triển khai xây dựng hàng loạt dự án giao thông.
Số lượng phương tiện gia tăng đến chóng mặt.
Qua từng tháng khiến cho tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô ngày một nghiêm trọng hơn và gây ảnh hưởng lớn trực tiếp đến người tham gia giao thông.
Vâng, và trước thực trạng đó thì mới đây thành phố Hà Nội đã cho tái khởi động lại hoạt động rửa đường vốn đã được dừng lại cách đây 3 năm.
Vì nhận được sự bất đồng từ phía người dân khi chi phí mỗi năm cho hoạt động này lên tới 70 tỷ đồng một năm.
Nhằm giảm tác hại của ô nhiễm không khí đến người tham gia giao thông.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Hàng loạt dự án giao thông đang xây dựng, hàng trăm nghìn phương tiện gia tăng mỗi tháng.
Thống kê gần đây nhất cho thấy, mỗi năm môi trường không khí tại Hà Nội tiếp nhận khoảng 80.000 tấn khói bụi.
Tấn so 2, 19 tấn no 2, 46 tấn co 2.
Thực trạng này đã khiến chất lượng không khí tại Hà Nội ngày một xuống cấp.
Ảnh hưởng trực tiếp và thường xuyên đến những người mưu sinh ngoài đường phố.
Như tôi bây giờ đi làm là lúc nào cũng phải khẩu trang. Ngồi đây tôi đi khách là phải dùng nó, rồi là không dùng là không được.
Không dùng thì mình hít vào bụi bặm rồi là đủ các loại.
Thành phố thì nó nhiều cái chất thải độc hại, bắt buộc mình phải.
Nhiều xe tham gia giao thông đâm ra nó cái khí thải nó rất nhiều.
Do đó nó tạo lên một bầu không khí rất là ngột ngạt của trên cái đường tham gia giao thông đó.
3 năm qua, thành phố Hà Nội đã cho dừng hoạt động rửa đường.
Những chiếc xe phun nước cỡ lớn.
Đã trở nên vắng bóng, thay thế bằng loại xe quét hút hiện đại cỡ nhỏ.
Thế nhưng xe quét hút vẫn chưa thực sự phát huy được hiệu quả, ô nhiễm ngày càng gia tăng.
Xe cô thì nó có một cái nhược điểm đó là trong quá trình sử dụng và với hạ tầng của thủ đô như hiện nay.
Thì cái xe Haco nó sẽ khó tác nghiệp ở trên những tuyến đường mà hạ tầng nó chưa đồng bộ.
Việc cho tái khởi động hoạt động rửa đường đang được cho là giải pháp cấp thiết và hiệu quả trước thực trạng này.
Đặc biệt là trong những tháng cuối năm, khi toàn thành phố thi công hàng loạt các công trình giao thông.
Lượng khói bụi phát sinh từ những công trình này là rất lớn.
Tôi nghĩ rằng đấy là một cái biện pháp rất là đáng, nó rất kịp thời và nó có sẽ là góp phần cái giảm cái bụi của đường phố.
Rõ ràng rằng là những cái xe rửa đường như thế này nó sẽ phù hợp với một số những cái đường mà chúng ta thấy rất là nhiều bụi.
Nhiều công trình xây dựng.
Mà nó xung quanh như thế là những cái bụi rất là to như thế thì chúng tôi nghĩ rằng là rất là phù hợp.
Còn rất là nhiều một số các đường nó nhỏ, rồi nó có những cái ngóc ngách vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng có thể là dùng các cái xe như thế kia.
Nghĩa là chúng ta không có bỏ đi cái nào cả.
Tuy nhiên, cách đây 3 năm, hoạt động này đã bị tạm dừng do những tranh luận liên quan khi mà chi phí cho hoạt động này lên tới 70 tỷ một năm.
Bấy giờ, nhiều luồng ý kiến cho rằng đó là sự lãng phí không cần thiết.
Đấy là một trong những nhiệm vụ chủ yếu của một cái đô thị, quản lý đô thị.
Thế thì người dân cũng yêu cầu cái việc đó.
Còn cái chuyện tốn kém thì cái chuyện là kinh phí là nó tốn thôi.
Tuy nhiên là tốn đến cái mức độ nào, như thế nào là phù hợp.
Thế thì cũng các cái cấp cũng cần phải tính toán, cũng cần phải trả lời.
Bây giờ thậm chí là Hà Nội rất là nhiều đường rồi.
Đúng không? Nhiều đường.
ba năm vừa
Năm vừa rồi là cũng xây dựng nhiều.
Thậm chí là tốn như thế nào đấy thì tôi cũng không rõ.
Nhưng thậm chí có thể tốt hơn.
Tuy nhiên nếu người ta thấy rằng là tốn nhưng mà sạch đường, sạch phố, ít bụi đi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái chuyện đấy là cái chuyện đương nhiên.
Chuyện phạt.